Cứu sản xuất và lắng nghe cải tiến, Cỏ mềm Home Lab là một trong những nhãn hàng mỹ phẩm thiên nhiên Việt Nam an toàn nhất với đầy đủ công bố chất lượng và kiểm nghiệm sản phẩm.
Mẫu mã sản phẩm cũng được chú trọng, họa tiết trên bao bì gợi nhớ đến hình ảnh Việt Nam xưa kia.
Những người tạo ra cỏ mềm luôn mong muốn đến thông điệp sản phẩm truyền thống là kho báu giá trị mà chúng ta cần tận dụng và cũng là một kênh để các thế hệ người Việt thêm yêu văn hóa Việt Nam.
Cho đến nay, Cỏ Mềm có hơn 20 dòng sản phẩm thiên nhiên chăm sóc cho cả gia đình như son môi, xà bông, chăm sóc da, thảo mộc gội đầu, lá tắm cho bé, được khách hàng trong và ngoài nước yêu quý, tin cậy.
Xà bông là dòng sản phẩm tiêu biểu của cỏ mềm với những nguyên liệu thân thiết như tinh than tre, trà xanh, tràm gió, quế chi, hương nhu. Đặc biệt hơn cả là hương mùi già gợi nhớ đến đêm 30 Tết.
Có phải đã cuối năm rồi không? Cành mùi già đơm quả, gió hanh hao nẻ hồng đôi má, em bé cười nhăn nhăn.
Bao nhiêu người đi xa quê hương, xa đất nước đều tìm đến sản phẩm này như một cách làm nguôi ngoai đi nỗi nhớ nhà.
Thành phần thì mình khá là yên tâm bởi vì là khi mình tìm hiểu và biết được là sản phẩm ở bên Cỏ Mềm thì đã được đăng ký với Sở Y tế.
Nên là các cái thành phần được ghi trên nhãn thì là hoàn toàn chuẩn.
Nên là khi mà mình đọc các thành phần ghi trên nhãn thì đều là các loại dầu dưỡng tự nhiên này, tinh dầu này, rồi thì vitamin E, nên là rất là an toàn.
Mà mình còn thấy là không có chứa chất bảo quản, cũng như là không thấy có là bên mình là có phiếu kiểm nghiệm không chứa chì của Viện Kiểm nghiệm Thuốc Trung ương.
Là cái viện kiểm nghiệm mà uy tín và hàng đầu của Việt.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại